Và đây là cơ hội cho các loại virus, vi trùng sinh sôi phát triển, gây ra các bệnh dịch, đặc biệt là các bệnh dễ lây lan qua đường hô hấp, ăn uống và tiếp xúc.
Tuy không phải là những bệnh nan y, thế nhưng các bệnh truyền nhiễm mùa hè nếu như chủ quan không phòng tránh sẽ dẫn tới biến chứng nặng, thậm chí là nguy hiểm đến tính mạng, chi phí điều trị tốn kém do chưa có thuốc đặc trị.
Các bệnh truyền nhiễm thường gặp trong mùa hè là gì thưa bác sĩ?
Trong cái thời tiết nắng nóng này á, thì ngoài việc á, là cái khí hậu chúng ta là nóng và ẩm thì làm cho cơ thể bị mất nước và mất những khoáng chất, gây cái hệ miễn dịch suy yếu.
Đồng thời với cái việc đó thì cái thời tiết nắng nóng và ẩm thì có thể làm điều kiện thuận lợi để cho một cái số vi khuẩn nó sinh sôi phát triển trong cái thời gian này, đặc biệt là những cái bệnh lý truyền nhiễm.
Trong đó có một số bệnh thì mùa hè này chúng ta cần nên lưu ý và cần nên phòng tránh những cái bệnh này.
Đặc biệt là những cái bệnh như là sởi, viêm não Nhật Bản, viêm não mô cầu, cúm hoặc là thủy đậu thì chúng ta có thể ngừa những cái bệnh đó trong cái đợt mùa hè này.
Theo bác sĩ thì nên tiêm vaccine nào để phòng các bệnh truyền nhiễm trong mùa hè?
Hai cái đối tượng mà chúng ta thường khuyên họ đi tiêm ngừa đó là đối tượng trẻ em, đặc biệt là trẻ em dưới 5 tuổi và những cái người già.
Tại vì cái hệ miễn dịch của một người giống như một cái đồ thị parabol, có nghĩa là nó sẽ giảm ở hai cái đỉnh là trẻ em và người già và nó sẽ cao ở cái người trưởng thành.
Đối với trẻ em, tại là sao là chúng ta cần phải đi tiêm ngừa?
Tại thứ nhất là trẻ em thì hệ miễn dịch của các bé nó sẽ non yếu hơn so với những cái tuổi khác.
Thứ hai là cái khả năng phòng bệnh của bé có thể nó sẽ kém hơn so với những trưởng thành.
Người trưởng thành có thể bảo vệ mình thông qua cái việc là hạn chế tiếp xúc với những cái nguồn lây nếu mà trường hợp họ nghi ngờ những cái người mà xung quanh họ mắc bệnh.
Hoặc là khi mà họ tiếp xúc thì họ có thể là đeo khẩu trang hoặc là rửa tay.
Tuy nhiên trẻ em thì nó không làm được cái vấn đề đó.
Có nghĩa là các em thường hay có thói quen là đưa tay lên mũi, cầm nắm những cái vật dụng xung quanh rồi đưa tay lên mũi.
Cái việc mà bảo vệ trẻ em tốt nhất là các trẻ em cần phải được tiêm ngừa vaccine một cách đầy đủ.
Đối với người lớn thì mình có thể tiêm một mũi cúm hàng năm để bảo vệ mình trong một năm khỏi mắc những cái con siêu vi cúm A, cúm B.
Hoặc là mình tiêm viêm phổi, tiêm ngừa phế cầu để phòng viêm phổi, viêm màng não, nhiễm trùng máu.
Thì đối với người lớn thì chỉ cần tiêm một mũi là chúng ta có thể ngừa trọn đời.
Người lớn có thể tiêm những cái vaccine bạch hầu, ho gà, uốn ván, có thể tiêm thêm sởi, quai bị, Rubella và thủy đậu.
Đó là cũng như là những cái bệnh vaccine truyền nhiễm lây qua đường hô hấp rất là dễ bị và nếu bị thì có khả năng nó sẽ có những cái biến chứng sau này.
Trong mùa hè, mọi người không ăn thức ăn chưa nấu chín, thức ăn đường phố, hạn chế ăn uống bên ngoài.
Đồng thời cố gắng ăn trái cây tươi.
Rau quả như dưa hấu, dưa chuột, mía, xoài.
Để tránh đau mắt và lây lan thêm nhiễm trùng, người dân hãy vệ sinh tay đúng cách, rửa tra mắt bằng nước sạch để giảm đau nhức.
Việc tiêm phòng vaccine sởi quai bị rubella rất hữu ích trong việc chống lại các bệnh truyền nhiễm.
Nếu chưa tiêm, người dân nên đảm bảo bản thân và các thành viên trong gia đình tiêm phòng càng sớm càng tốt.
Ngoài ra, muỗi là vật trung gian lây truyền phổ biến.
Chúng cũng hoạt động mạnh trong thời tiết nóng ẩm.
Vì thế để ngăn ngừa bệnh truyền nhiễm, mọi người nên thoa thuốc chống muỗi, tránh nơi sinh sản của muỗi.
Trung tâm tiêm chủng VNVC luôn cố gắng nỗ lực cung cấp đầy đủ vaccine.
Với kho bảo quản vaccine đạt chuẩn GSP cùng những điều kiện nghiêm ngặt.
Và hệ thống trang thiết bị cơ sở vật chất dịch vụ đạt chuẩn 5 sao.
Hệ thống tiêm chủng VNVC cam kết 100% khách hàng đến tiêm các loại vaccine.
Đều được trải nghiệm dịch vụ tiêm chủng hiện đại với nhiều tiện ích cao cấp.
Theo các chuyên gia y tế, việc đảm bảo tiêm phòng vaccine phòng các bệnh truyền nhiễm.
Cũng như có các biện pháp chăm sóc, phòng tránh khác để bảo vệ sức khỏe bản thân.
Và mọi người xung quanh là hết sức cần thiết.
Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết.
Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.